Ngày 16 tháng 4, Diễn đàn Kinh tế Thanh niên Á-Âu lần thứ 10 đã khai mạc tại Trường Đại học Kinh tế Quốc gia Ural, Nga.
Với số lượng người tham gia là khoảng 3.400 đại diện đến từ 72 nước và 126 trường đại học của Nga và nước ngoài.
Mở đầu phiên họp, các đại biểu đã được xem một đoạn video clip nói về sự hợp tác tăng cường lòng tin giữa Nga và các đối tác của mình.
Trong phần trình chiếu này, ban tổ chức đã trích phát biểu của Tổng thống Nga Vladimir Putin tại Singapore vào tháng 11 năm 2000.
Cho rằng sự tin cậy lẫn nhau luôn là cơ sở cho sự tiến bộ, tình hữu nghị và sự phát triển.
Trích phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại cuộc họp báo chung với Tổng thống Vladimir Putin.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Liên bang Nga hồi tháng 9 năm hai nghìn mười tám.
Trong đó khẳng định việc duy trì hòa bình và ổn định, tăng cường lòng tin lẫn nhau là các nhân tố.
Cốt lõi nhằm bảo đảm phát triển ổn định khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Bí thư thứ nhất, trưởng phòng công tác lưu học sinh Đại sứ quán Việt Nam tại Nga Lê Trí Lợi cho biết.
Hiện có khoảng 6 du học sinh Việt Nam đang theo học tại 170 trường đại học trên toàn Liên bang Nga.
Hàng năm, Liên bang Nga cấp cho Việt Nam gần 1 suất học bổng.
Những sinh viên tốt nghiệp tại Nga luôn là nguồn nhân lực có chất lượng, góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.